Nhận lời mời của Thủ tướng Hungary Viktor Orbán, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Đã thăm chính thức Hungary từ ngày tám đến ngày 11 tháng 9.
Nhân chuyến thăm, hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Hungary về việc thiết lập quan hệ đối tác toàn diện.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn bộ văn tuyên bố chung.
Nhận lời mời của Thủ tướng Hungary Viktor Orbán, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Đã thăm chính thức Hungary từ ngày tám đến ngày 11 tháng 9 năm 2018.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Thủ tướng Viktor Orbán.
Hội kiến Tổng thống Janos Ader, Phó Chủ tịch Quốc hội Hande Chobo.
Dự hội nghị hiệu trưởng các trường đại học Hungary Việt Nam và thăm thành phố Szentendre.
Tại cuộc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Viktor Orbán đã thông báo cho nhau.
Về tình hình chính trị và kinh tế xã hội ở mỗi nước, trao đổi các vấn đề khu vực và quốc tế hai bên cùng quan tâm.
Hai bên hài lòng ghi nhận sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ hữu nghị trong 68 năm qua giữa Việt Nam và Hungary.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì cơ chế tham vấn chính trị hiện có giữa hai nước.
Hoan nghênh việc duy trì trao đổi đoàn cấp cao cũng như giữa các bộ, ngành, địa phương và doanh nghiệp hai nước.
Tạo động lực mạnh mẽ cho hợp tác song phương trong những năm gần đây trên nhiều lĩnh vực.
Trên cơ sở sự phát triển ngày càng tốt đẹp của mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo cùng nhấn mạnh Việt Nam và Hungary là đối tác chủ chốt của nhau.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ giữa hai nước bằng việc thiết lập quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hungary.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định hợp tác kinh tế tài chính tiếp tục là trụ cột ưu tiên trong quan hệ song phương.
Hai bên nhấn mạnh sự cần thiết phải chủ động phối hợp và thực hiện hiệu quả các dự án sử dụng khoản vốn vay ưu đãi mà Hungary dành cho Việt Nam vào năm 2017.
Với mục đích hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam. Hai bên hoan nghênh các dự án đầu tiên đã được chuẩn bị tốt để đi vào thực hiện.
Hai bên nhất trí chia sẻ kinh nghiệm và tăng cường hợp tác trong lĩnh vực công nghiệp 4.0, nông nghiệp và công nghiệp thực phẩm, tài chính và thuế.
Quản lý tài nguyên nước, khoa học và công nghệ, lao động, bảo vệ tài nguyên và môi trường.
Hoạt động hợp tác trong các lĩnh vực này có thể thúc đẩy kim ngạch thương mại hai nước và đóng góp vào việc thành lập các cơ sở liên doanh.
Hai bên khẳng định vai trò then chốt của Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế Việt Nam Hungary trong việc tạo ra các cơ hội hợp tác trên các lĩnh vực.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tạo điều kiện thuận lợi để hàng hóa hai nước thâm nhập thị trường của nhau nhằm tăng cường trao đổi hàng hóa và dịch vụ đôi bên cùng có lợi.
Trong đó có việc thúc đẩy ký kết chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Hai bên bày tỏ mối quan tâm chung trong việc tăng cường hợp tác hơn nữa trong lĩnh vực y tế với các nội dung hợp tác song phương cụ thể được nêu trong bản ghi nhớ giữa Bộ Sáng tạo và Công nghệ Hungary và Bộ Y tế Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao việc khởi công dự án Bệnh viện Ung bướu thành phố Cần Thơ bằng nguồn tín dụng ưu đãi của Hungary.
Ghi nhận sự đóng góp về sự lâu dài của Hungary đối với lĩnh vực y tế của Việt Nam và khẳng định tầm quan trọng của việc Hungary tiếp tục cung ứng các sản phẩm dược của mình.
Cho thị trường Việt Nam.
Hai bên hoan nghênh việc ký bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng giữa Bộ Quốc phòng Hungary và Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Hai bên cùng mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa hợp tác trong các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác giữa cơ quan tư pháp hai nước và hoan nghênh việc ký hiệp định tương trợ tư pháp trong lĩnh vực dân sự giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Hungary. 11.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn chính phủ Hungary.
Gần đây đã tăng số lượng học bổng cho sinh viên Việt Nam theo học tại các cơ sở giáo dục đại học của Hungary.
Hoan nghênh việc ký kết chương trình hợp tác giáo dục giai đoạn 2019-2021 giữa Bộ Giáo dục Đào tạo Việt Nam và Bộ Nguồn Nhân lực Hungary.
Hai bên ghi nhận tầm quan trọng của hợp tác trong giáo dục ngôn ngữ, việc duy trì cơ chế hợp tác, Hội nghị hiệu trưởng các trường đại học Việt Nam Hungary. 12.
Hai bên nhất trí đẩy mạnh giao lưu văn hóa, thể thao và du lịch nhằm tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Giữa nhân dân hai nước, hướng tới kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước vào năm 2025.
Hai nhà lãnh đạo hoan nghênh mối quan hệ đang phát triển mạnh mẽ giữa nhân dân hai nước.
Bao gồm quan hệ giữa các doanh nhân hai nước, các hoạt động trao đổi văn hóa, thể thao, du lịch.
Quan hệ giữa các tổ chức hữu nghị và các địa phương, khuyến khích thúc đẩy thực hiện các thỏa thuận hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường tham vấn và hợp tác hiệu quả.
Tại các tổ chức và diễn đàn đa phương, nhất là Liên Hợp Quốc, Diễn đàn Hợp tác Á Âu ASEM.
Trong đó bao gồm hợp tác Mekong Danube.
Hai bên khẳng định vai trò trung tâm của Liên Hợp Quốc trong việc duy trì hòa bình, an ninh quốc tế.
Thúc đẩy thịnh vượng và phát triển bền vững, nhấn mạnh nguyên tắc giải quyết các tranh chấp giữa các quốc gia.
Bằng biện pháp hòa bình, không sử dụng vũ lực hay đe dọa sử dụng vũ lực.
Trên cơ sở các nguyên tắc của luật pháp quốc tế và hiến trương Liên Hợp Quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn chính phủ Hungary đã tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam.
Sinh sống, học tập, làm việc và kinh doanh tại Hungary.
Thủ tướng Viktor Orbán đánh giá cao những đóng góp của cộng đồng người Việt Nam.
Trong việc tăng cường và thúc đẩy quan hệ hữu nghị hai nước.
Hai bên bày tỏ hài lòng với kết quả chuyến thăm chính thức Hungary của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Coi đây là sự kiện chính trị có ý nghĩa quan trọng trong lịch sử quan hệ hai nước.
Tạo xung lực mới thúc đẩy quan hệ song phương trên mọi lĩnh vực.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ sự cảm ơn chân thành đối với sự tiếp đón trọng thị.
Nồng nhiệt mà phía Hungary đã dành cho Tổng Bí thư và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Trân trọng mời Thủ tướng Viktor Orbán thăm lại Việt Nam.
Thủ tướng Viktor Orbán cảm ơn và vui vẻ nhận lời.